Mưa lớn trong những ngày qua đã gây thiệt hại nặng nề tại các huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Phú Yên.
Cho đến 7 giờ sáng ngày hôm nay thì ghi nhận ban đầu của Phú Yên có 4 người tử vong do mưa lũ.
Trong đó có 2 người ở huyện Phú Hòa và 2 người thuộc huyện Sơn Hòa.
Toàn tỉnh có hơn 28.630 hộ bị ngập lụt, trong đó Tuy Hòa 20.860 hộ, Phú Hòa 6.377 hộ.
Tuy An 935 hộ, Đồng Xuân 467 hộ và hơn 9.206 hộ tại huyện Tuy An, Đông Hòa, Phú Hòa đang bị chia cắt do nước lũ.
Đến sáng ngày 1 tháng 12, các tuyến đường liên tỉnh, huyện, xã ngập sâu và bị chia cắt.
Tại một số vị trí ngầm tràn mức ngập phổ biến từ 0,4 đến 1,5 mét, gây ách tắc giao thông, sạt lở bồi lấp sụt lún nền đường, mặt đường.
Ở các tuyến dt 641, dt 642, dt 645, dt 647, dt 655.
Thị trấn Chí Thạnh La 2, Triều Sơn La 2, toàn tỉnh có 455 hecta lúa vụ mùa bị ngập nước, ngã đổ, 1.621 con gia súc gia cầm bị lũ cuốn trôi.
Các lực lượng công an, cán bộ mặt trận, đoàn thể và chính quyền tại các địa phương Sơn Hòa, Sông Hinh, Phú Hòa, Tuy An và thành phố Tuy Hòa.
Triển khai sơ tán khoảng 5.517 hộ với 18.535 nhân khẩu đến nơi an toàn.
Tại Quảng Nam, tranh thủ thời tiết tạnh mưa, chính quyền các lực lượng chức năng huyện miền núi Nam Trà My.
Đã huy động phương tiện máy móc, nhân lực để khắc phục tình trạng sạt lở đất đá trên các tuyến giao thông.
Đến nay, một số tuyến đường đã thông tuyến nhưng tại nhiều khu vực vẫn còn sạt lở.
Chính quyền yêu cầu người dân cảnh giác đề phòng sạt lở.